Việt Nam đã 15 ngày không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng.
Đây là một thông tin khả quan mà chúng tôi vừa được cập nhật.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 1.063 ca.
Trong 1.063 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 936 ca, số ca còn đang điều trị là 92 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 30.653 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 454 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 15.120 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 15.079 người.